Nhận lời mời của Thủ tướng Romania Viorica Dăncilă và Thủ tướng Cộng hòa Séc Andrej Babis.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân sẽ thăm chính thức Romani từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 4.
Và thăm chính thức Cộng hòa Séc từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 4.
Những thông tin và hình ảnh về chuyến công du của Thủ tướng cùng đoàn.
Sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin của truyền hình nhân dân.